Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với tỉnh Lâm Đồng tổ chức sự kiện.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Tham dự có đại diện các trường đại học, viện nghiên cứu, các doanh nghiệp và tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Ngày hội là nền tảng tăng cường sự liên kết và phát triển hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Giữa các địa phương trong vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ cũng như cả nước.
Trong khuôn khổ của chương trình đã diễn ra triển lãm sản phẩm, dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ. Cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ và hội thảo kết nối đầu tư giữa những người khởi nghiệp với doanh nghiệp.
Đây cũng sẽ là tiền đề cho việc tổ chức sự kiện Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia vào cuối năm 2019.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 5 dự án khởi nghiệp sáng tạo có giá trị ứng dụng thực tiễn, mang lại hiệu quả kinh tế cao.